Bỏ học, tụ tập ăn chơi rồi rủ nhau đi cướp tài sản.
Một nhóm đối tượng nhỏ tuổi vừa bị công an xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang bắt giữ chỉ sau vài giờ gây án.
Ngay sau khi tiếp nhận trình báo của anh Lê Trung Kiên, chú huyện Vị Thủy.
Bị một nhóm đối tượng đi xe mô tô chặn đường đe dọa cướp tài sản và tấn công gây thương tích.
Trên quốc lộ 61C hướng từ thành phố Vị Thanh về huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vào đêm ngày 19 tháng 10.
Chỉ hơn 1 giờ đồng hồ sau, công an xã Vị Thanh đã truy bắt được đối tượng 15 tuổi, trú ở huyện Châu Thành A.
Khai thác nhanh ngay trong đêm, công an huyện Vị Thủy tiếp tục đưa thêm 5 đối tượng từ 13 đến 16 tuổi.
Cùng chú ở huyện Châu Thành A để phục vụ điều tra.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vào chiều tối ngày 19 tháng 10.
Cả nhóm 6 đối tượng đi trên 3 xe mô tô và một xe máy điện lên thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang xem đua xe.
Trên đường về đã chặn người đi đường dùng dao phóng lợn uy hiếp để cướp tài sản.
Và hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.